phát triển thêm dịch vụ, du lịch, các ngành nghề tiểu thủ công nghiệp. Phó Thủ tướng cũng yêu cầu lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An tiếp tục quan tâm tháo gỡ vướng mắc, có kế hoạch đầu tư, hướng dẫn bà con làm ăn, phát triển kinh tế, đồng thời biểu dương khen thưởng kịp thời để chất lượng cuộc sống của người dân ngày một nâng cao. Tại Sơn La, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đã đến dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc cùng với bà con bản Hùn, xã Chiềng Cọ, thành phố Sơn La. Phát biểu trong Ngày hội Đại đoàn kết của bản Hùn, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng bày tỏ vui mừng trước sự đổi thay, vươn lên về mọi mặt của nhân dân các dân tộc bản Hùn và xã Chiềng Cọ.
Phó Chủ tịch Quốc hội biểu dương sự cố gắng, đoàn kết của bà con bản Hùn vì đã thực hiện tốt các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Tại Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến thăm và làm việc với cán bộ Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ năm 2016, phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2017.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải biểu dương những kết quả ngành tòa án thành phố Hà Nội đã đạt được trong bối cảnh số vụ án, vụ việc tăng, số biên chế thẩm phán giữ nguyên.
Nhưng đội ngũ cán bộ toàn ngành tòa án đã hoàn thành nhiệm vụ, tỷ lệ các loại án được giải quyết đạt cao, chiếm gần 97.
Tuy nhiên, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị cần tập trung khắc phục, có những giải pháp để hạn chế các bản án phải hủy, sửa do lỗi chủ quan.
Đồng thời chú trọng việc kiểm tra chéo, kiểm soát lẫn nhau để bảo đảm không để xảy ra oan sai hay lọt tội phạm.
Cũng tại Hà Nội hôm nay đã diễn ra ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo TechFresh 2015.
Đây là ngày hội được kỳ vọng là sân chơi cho tất cả các tổ chức cá nhân yêu thích, đam mê công nghệ.
Còn đối với các doanh nghiệp khởi nghiệp, doanh nghiệp sáng tạo thì đây là cơ hội để được gặp gỡ với nhà đầu tư.
Người tiêu dùng cũng như nghe tư vấn từ những chuyên gia hỗ trợ khởi nghiệp trên thế giới nhằm chia sẻ kiến thức.
Kinh nghiệm giữa các thành phần của hệ sinh thái khởi nghiệp Việt Nam với hệ sinh thái khởi nghiệp trong khu vực.
Techfest 2016 còn hướng tới quảng bá các sản phẩm khoa học và công nghệ tiêu biểu của các doanh nghiệp khởi nghiệp công nghệ.
Các chương trình hỗ trợ khởi nghiệp.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vững và hội nhập quốc tế. Tới dự có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và 500 kiều bào là các doanh nhân trí thức tiêu biểu dự hội nghị. Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ nêu rõ.
Hội nghị không chỉ thể hiện mong muốn của thành phố Hồ Chí Minh mà là của cả nước để thành phố đi đầu trong quá trình mở cửa và hội nhập quốc tế.
phát biểu khai mạc hội nghị đồng chí phạm bình minh ủy viên bộ chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ tướng chính trị phó thủ
Tế tại huyện Cần Giờ, căn cứ cách mạng Rừng Sát, thăm Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo thành phố cũng đã gặp mặt các đại biểu là những chuyên gia trí thức và doanh nhân kiều bào tiêu biểu.
Đã có quá trình đóng góp cho thành phố Hồ Chí Minh trong nhiều năm qua.
Tại Hà Nội, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vừa ký kết chương trình phối hợp giữa hai bên nhằm thúc đẩy kinh tế nông nghiệp phát triển.
Với nòng cốt là hợp tác xã nông nghiệp và hàng triệu hộ thành viên nông dân.
Hiện cả nước có 18.837 hợp tác xã, trong đó nông nghiệp có số hợp tác xã nhiều nhất.
Hợp tác xã với 6,7 triệu thành viên.
Vì vậy, việc ký kết phối hợp giữa Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sẽ giúp tháo gỡ khó khăn cho các hợp tác xã nông nghiệp.
Qua đó thúc đẩy hoạt động của các hợp tác xã nông nghiệp phát triển bền vững.
Từ nay cho đến 2020, chúng ta đạt được những mục tiêu.
Khái quát chung nhất.
Một là cố gắng hình thành được 300.000 cái tổ hợp tác.
Mà đây chính là một cái mục tiêu hết sức quan trọng.
Bởi vì muốn hợp tác xã thì ở cái quy mô nhỏ rất cần cái tổ hợp tác.
Đúng không ạ?
Phù hợp với quản trị, phù hợp những nhóm đặc thù sản xuất, phù hợp với vùng miền.
Cái thứ hai nữa là từ nay cho đến 2000.
Chúng ta phấn đấu mỗi năm thành lập được hơn nghìn hợp tác xã.
Để có cái số hợp tác xã khu vực nông nghiệp.
Là 15.000 hợp tác xã đến năm 2025.
Và thứ ba nữa là cố gắng làm sao chúng ta phấn đấu có được 100 liên hiệp hợp tác xã.
Cố gắng vì đây nó là ở cái mức quy mô rộng hơn, cấp cao hơn.
Trong liên kết không chỉ sản xuất mà còn cả tiêu thụ cái sản phẩm.
Phấn đấu đến 2020 là ra cho được 1,5 vạn hợp.
Xã. Ra được 100 liên hiệp hợp tác xã.
Chúng tôi thì phấn đấu 150.
Nhưng mà 50 là.
Ngành khác, còn 100 là liên hiệp hợp tác xã trong nông nghiệp.
Việc tăng cường hợp tác giữa Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Là hoạt động thiết thực để cụ thể hóa nghị quyết Trung ương 5 khóa 9.
Về tiếp tục đổi mới, phát triển, nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Kết luận số 56 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế tập thể, nòng cốt là các hợp tác xã.
Với vai trò chủ lực, hợp tác xã nông nghiệp được xác định là một mắt xích quan trọng.
Vì sẽ tác động đến hàng triệu hộ nông dân.
Thúc đẩy hợp tác xã nông nghiệp phát triển sẽ tạo thành các vùng chuyên canh hàng hóa lớn.
Theo hướng nâng cao giá trị bền vững, giúp nâng cao thu nhập cho người nông dân.
Bên cạnh đó, với việc Liên minh Hợp tác xã Việt Nam hình thành chuỗi siêu thị.
Của Liên hiệp Tiêu thụ Nông sản Thực phẩm An toàn để bao tiêu sản phẩm nông sản cho các hợp tác xã.
Sẽ thúc đẩy sản xuất nông nghiệp phát triển phù hợp với nhu cầu thị trường.
Trong phần tin quốc tế, Pháp tưởng niệm các nạn nhân của loạt vụ khủng bố ngày 13 tháng 11 năm 2015.
Tổng thống đắc cử Mỹ sẽ giữ lại một phần đạo luật Obamacare.
Thưa quý vị và các bạn, nước Pháp hôm nay đã chuẩn bị tổ chức nhiều hoạt động.
Thủ đô Paris và vùng phụ cận nhằm tưởng niệm một năm xảy ra vụ khủng bố ngày.

Trận đấu giữa hai đội tuyển bóng đá Pháp và Thụy Điển diễn ra tối nay theo giờ Pháp.
Tại sân vận động Stade de France ở thành phố Saint Denis, ngoại ô Paris.
Trước khi trận giao hữu bắt đầu, các cầu thủ và khán giả có mặt trên sân đã dành một phút mặc niệm.
Để tưởng nhớ 130 nạn nhân đã thiệt mạng trong loạt vụ thảm sát tối ngày 13 tháng 11 năm ngoái.
Có mặt tại sân vận động, Tổng thống Pháp François Hollande đã kêu gọi người dân ghi nhớ những thời khắc đau thương.
Cùng nhau thể hiện tình đoàn kết quốc gia trong cuộc chiến chống khủng bố.
Các hoạt động tưởng niệm sẽ diễn ra trang trọng tại cả 6 địa điểm.
Nơi những kẻ khủng bố đã thực hiện các vụ tấn công đẫm máu.
Nhà hát Bataclan tại Paris, nơi xảy ra vụ bắt cóc con tin khiến 90 người thiệt mạng.
Và hàng trăm người khác bị thương sẽ mở cửa trở lại vào tối ngày 12 tháng 11.
Bên cạnh các buổi lễ tưởng niệm, nhiều hiệp hội còn kêu gọi tổ chức các hoạt động.
Thu hút sự tham gia đông đảo của người dân Pháp.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump vừa cho biết ông sẽ cân nhắc duy trì một số điều khoản.
Trong đạo luật chăm sóc sức khỏe của Tổng thống đương nhiệm Barack Obama.
Thường gọi là Obamacare, sau khi có những lời chỉ trích mạnh mẽ đạo luật này.
Trong suốt chiến dịch vận động tranh cử tổng thống.
Trong bài trả lời phỏng vấn đăng trên tờ tạp chí Phố Wall, ông Trump tuyên bố có thể giữ lại.
Hai điều khoản chính trong đạo luật Obamacare, trong đó có lệnh cấm các hãng bảo hiểm.
Từ chối chi trả vì tiền sử bệnh tật của khách hàng và luật cho phép mọi người.
Được hưởng chung chương trình bảo hiểm y tế với cha mẹ cho tới khi 26 tuổi.
Tuy nhiên, ông Trump cũng nêu rõ đạo luật này sẽ bị sửa đổi hoặc bị bãi bỏ và thay thế.
Obamacare là chủ đề gây tranh cãi gay gắt nhất giữa Nhà Trắng với phe Cộng hòa tại Quốc hội.
Trong suốt chiến dịch tranh cử của mình, tỷ phú Trump luôn cảnh báo sẽ bãi bỏ đạo luật này.
nếu đắc cử tổng thống và cho rằng đây là một đạo luật thảm họa.
Chính phủ Hàn Quốc hôm nay kêu gọi người dân cần bình tĩnh, tôn trọng luật pháp.
Không gây xáo trộn trật tự khi tham gia cuộc biểu tình đòi Tổng thống Park Geun-hye từ chức diễn ra ở thủ đô Seoul.
Phó Thủ tướng Hàn Quốc Lee Jun Sik cho rằng các hoạt động biểu tình của người dân cần phải tôn trọng luật pháp.
Cuộc biểu tình trong ngày hôm nay là cuộc biểu tình thứ ba liên tiếp phản đối Tổng thống Park Geun-hye.
Vì đã để cho một người bạn thân can dự vào công việc điều hành chính phủ.
Và cũng là một trong những cuộc biểu tình phản đối chính phủ lớn nhất trong những thập niên qua.
Khoảng 25.000 cảnh sát Hàn Quốc đã được đặt trong tình trạng sẵn sàng để đề phòng bạo động.
Hiện Tổng thống Park Geun-hye đang phải đối phó với vụ bê bối.
Vì đã tiết lộ nhiều bài phát biểu và tài liệu cho bà Choi Soon-sil, người bạn thân với nữ tổng thống trong 40 năm qua.
Liên quan đến cuộc chiến chống khủng bố ở Trung Đông.
Lực lượng chính phủ Syri hôm nay đã giành lại quyền kiểm soát toàn bộ hai khu vực quan trọng.
Bị rơi vào tay lực lượng đối lập trong cuộc tấn công quy mô lớn ở tỉnh Aleppo, miền Bắc nước này. Theo hãng thông tấn Sana.
Với sự hậu thuẫn của phong trào vũ trang Hezbollah ở Liban.
Quân đội Syri đã giành lại được quận Dahieh al-Assad trong vòng sáng nay.
Chỉ một ngày sau khi giành lại được Menyan, phía tây thành phố Aleppo.
Lực lượng chính phủ Syri đã giành lại được phần lớn lãnh thổ bị lực lượng đối lập kiểm soát.
Sau cuộc tấn công quy mô lớn hồi cuối tháng trước.
Trong khi đã có hàng chục tay súng đối lập bị tiêu diệt khi quân chính phủ chiếm được một số khu vực.
Gần hai khu vực trên, lực lượng đối lập gần đây đã tiến hành hai cuộc phản công lớn.
nhằm mở đường thoát khỏi vòng bao vây của các lực lượng chính phủ.
Tại khu vực phía đông Aleppo, song hiện vẫn chưa có đột phá.
Cựu Tổng thống Georgia Mikhail Saakashvili vừa tuyên bố thành lập một chính đảng mới tại Ukraine.
Động thái này diễn ra chỉ vài ngày sau khi ông từ chức khỏi vị trí tỉnh trưởng Odessa của Ukraine.
Ông Saakashvili thông báo sẽ thành lập một lực lượng chính trị mới.
Nhằm cải thiện tình hình chính trị hiện nay tại Ukraine.
Chính đảng mới sẽ bao gồm.
Những chính trị gia sẵn sàng cống hiến vì đất nước.
Chứ không phải vì lợi ích phe cánh hay vì lợi ích một nhóm cầm quyền nào khác.
Ông Saakashvili nhấn mạnh chính đảng mới sẽ không có liên hệ với doanh nghiệp lớn.
Và sẽ không chấp nhận những chính khách hoặc người có thâm niên hoạt động xã hội lâu dài.
Ông Saakashvili đã giữ chức Tổng thống Georgia từ tháng 1 năm 2004.
Và đã rời khỏi nước này vào giữa tháng 11 năm 2015.
Tháng 5 năm ngoái, ông được cấp quốc tịch Ukraine.
Và được Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko.
Bổ nhiệm làm tỉnh trưởng Odessa.
Trung Quốc hôm nay đã phóng vệ tinh khí tượng Vân Hải 1 lên vũ trụ.
Từ trung tâm phóng vệ tinh Tửu Tuyền ở khu vực sa mạc Gobi phía tây bắc nước này.
Vệ tinh Vân Hải 1 được phóng bằng tên lửa Trường Chinh 2D.
Vào lúc 7 giờ 14 phút sáng nay theo giờ địa phương.
Đây là lần phóng thứ 240 của dòng tên lửa này.
Vệ tinh Vân Hải 1 do Viện Công nghệ Hàng không Vũ trụ Thượng Hải phát triển.
Và sẽ được sử dụng trong quan sát môi trường khí quyển.
Biển và.
Vũ trụ cũng như ngăn ngừa, giảm nhẹ thiên tai và nghiên cứu khoa học.
Hồi tháng trước, Trung Quốc cũng đã phóng thành công vệ tinh lượng tử đầu tiên trên thế giới.
bằng tên lửa đẩy Trường Trinh 2D.
Vệ tinh này được thiết kế nhằm thiết lập liên lạc lượng tử có khả năng chống lại tin tặc.
Bằng việc truyền phát các ký hiệu mã hóa từ không gian về mặt đất.
Vệ tinh Vân Hải 1 cũng bảo đảm liên lạc giữa Bắc Kinh và thủ phủ Urumqi.
Của khu tự trị Tân Cương, cực Tây Trung Quốc.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.